Tại cuộc gặp, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc một lần nữa nhiệt liệt chúc mừng thắng lợi của Đảng Nhân dân Campuchia.
Tại cuộc bầu cử Quốc hội khóa 6 ngày 29 tháng 7 vừa qua.
Nhấn mạnh chiến thắng này thể hiện niềm tin của người dân Campuchia đối với vận mệnh đất nước do Đảng Nhân dân Campuchia lãnh đạo.
Tạo động lực cho chính phủ mới tiếp tục triển khai các chính sách nhằm xây dựng đất nước Campuchia hòa bình, ổn định và phát triển phồn vinh.
Thủ tướng Hun Sen nhiệt liệt chúc mừng thành công của hội nghị WEF ASEAN.
Hai nghìn mười tám, đánh giá cao những thành tiệu to lớn trong công cuộc bảo vệ và xây dựng đất nước của Việt Nam.
Nhấn mạnh sự tăng trưởng mạnh mẽ của kinh tế Việt Nam trong thời gian qua đã tạo hiệu ứng lan tỏa, góp phần thúc đẩy sự phát triển của Campuchia.
Hai bên nhất trí cần tiếp tục tăng cường hợp tác, nhất là trong lĩnh vực kinh tế thương mại, sớm ký kết hiệp định thương mại biên giới Việt Nam Campuchia.
Hai thủ tướng hoan nghênh nỗ lực của hai bên trong triển khai công tác phân giới cắm mốc thời gian qua.
Nhất trí chỉ đạo Ủy ban Liên hợp phân giới cắm mốc hai nước tăng cường gặp gỡ, trao đổi nhằm tháo gỡ vướng mắc, đẩy nhanh triển khai để có thể sớm hoàn thành công tác quan trọng này.
Hai thủ tướng cũng nhất trí phối hợp chặt chẽ trong công tác tổ chức các hoạt động kỷ niệm 40 năm chiến thắng chế độ diệt chủng ở Campuchia ngày 7 tháng 1 năm 1979, 7 tháng 1 năm 2019.
Thể hiện sâu đậm mối quan hệ đoàn kết chiến đấu tốt đẹp giữa hai dân tộc Việt Nam Campuchia.
Nhân dịp này, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã trân trọng mời Thủ tướng Vương quốc Campuchia Samdech Techo Hun Sen và phu nhân thăm chính thức Việt Nam.
Thủ tướng Hun Sen đã cảm ơn và vui vẻ nhận lời.